Học hết lớp 9, Nguyễn Tiến Đạt phải bỏ giờ chừng, sau đó học nghề cơ khí, rồi đi làm thuê tại thành phố Vũng Tàu.
Cuộc sống xa quê giữa nơi đô thị đan xen nhiều cám dỗ.
Khi tuổi đời còn trẻ, suy nghĩ nông nổi lại ham chơi.
Đạt đã sa chân vào tội lỗi với kết cục buồn là bản án 9 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Hành án tại trại giam, được học nghề, được động viên, chỉ bảo điều hay lẽ phải.
Nguyễn Tiến Đạt đã có thêm động lực để phấn đấu, hoàn lương.
Vào tháng 9 năm 2009, Nguyễn Tiến Đạt được hưởng chính sách khoan hồng, đặc xá trở về với gia đình trước thời hạn 3 năm 6 tháng.
Nhiệm vụ quan trọng nhất của anh Thuẫn là phát hiện kịp thời những mầm mống mâu thuẫn trong dân cư.
Báo cáo lên công an xã, cấp ủy đảng chính quyền địa phương để xử lý kịp thời, không phát sinh thành vi phạm và tội phạm.
Công việc này, anh Thuẫn làm không chỉ với cái tâm của người con, muốn góp phần giữ gìn bình yên cho quê hương.
Mà anh còn mang trong mình tâm sự của một người không muốn ai lầm lỡ như mình.
Xác định là tôi phải nghĩ như thế nào để cho bù đắp lại với cuộc sống của mình những cái gì mình đã mất mát.
Cho nên tôi xin viết đơn tình nguyện vào ban công an xã để có những cái gì để mình còn phục vụ và đền đáp những cái lỗi lầm của mình.
Lực lượng công an xã cũng đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Cũng đã xem xét cái quá trình phấn đấu của cá nhân anh này.
Từ năm 2001 đến năm 2012, tới 11 năm, ông phấn đấu tốt, đã mạnh dạn để tuyển dụng anh vào cái lực lượng công an bán chuyên trách.
Thay đổi rất nhiều, chuyển biến rất là nhiều từ trước giờ cho đến bây giờ, nói chung là.
Hoàn thành nhiệm vụ chung nhưng mà cái năng động là cái do tính con người.
Đến giờ là hoàn thành tất cả công việc của xã hội, rồi công việc của gia đình.
Chú đáo, hoàn chỉnh. Phối hợp với cả.
Cấp ủy chính quyền của cơ sở giải quyết những cái vụ việc mà nó thuộc cái thẩm quyền của thôn xóm mà xử lý.
Và hai nữa đã chủ động nắm tình hình mọi vấn đề, ví dụ như liên quan đến tranh chấp đất đai.
Cũng liên quan đến cái việc mà cãi chỉ nhau ở thôn xóm và những cái tai tệ nạn xã hội.
Ví dụ như tệ nạn trộm cắp, tệ nạn nghiện hút.
Thì anh đã chủ động nắm tình hình và báo cáo lên cấp trên.
Trực tiếp là cá nhân tôi là trưởng công an.
Trên cơ sở chúng tôi sẽ có ý kiến tham mưu chỉ đạo.
Cũng như là xử lý giải quyết các vấn đề có thể là bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Cũng như là các cái tai tệ nạn ở cái địa bàn mà thôn của anh ấy quản lý.
Đây chỉ là hai trong số hàng trăm người đã một thời lầm lỗi.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Đã tái hòa nhập cộng đồng vươn lên, làm kinh tế giỏi.
Cũng như tham gia các hoạt động xã hội trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Ngoài sự nỗ lực không ngừng của bản thân và xã hội.
Phải nói tới công tác tuyên truyền, vận động, quan tâm giúp đỡ tạo điều kiện.
Của các cấp ủy chính quyền địa phương, lực lượng công an.
Cũng như sự đoàn kết gắn bó, không xa lánh của đoàn thể bà con làng xóm.
Để những con người lầm lỗi sớm vượt qua mặc cảm, làm lại cuộc đời.
Chăm chỉ lao động vươn lên trong cuộc sống.
Họ cũng là các hạt nhân nhiệt tình.
Tham gia các phong trào hoạt động xã hội của địa phương.
Được nhân dân tin tưởng, tín nhiệm, giao cho các trọng trách.
Như tổ trưởng bảo vệ thôn, giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở.
Lượng công an xã đã vận động và làm rất tốt cái lĩnh vực này.
Và các cái.

Và sau khi hòa nhập với địa phương.
Thì đã có một số người.

Và phát triển kinh tế gia đình.
Tất nhiên là một số người bên cạnh đó.
Vẫn còn có cái biểu hiện nọ biểu hiện kia.
Thì lực lượng công an xã đã thường xuyên.
Có các biện pháp giáo dục để cảm hóa.
Để trở về những người lương thiện.
Để góp phần cho công tác hỗ trợ.
Người thi hành xong án tù tái hòa nhập cộng đồng.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Thái Bình.
đã chủ động tập trung vào tập trung
Với các đơn vị liên quan.
Tổ chức tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thi hành xong án phạt tù vận động.
Giao trách nhiệm cụ thể.
Để các thành viên trong gia đình, dòng tộc.
Tham gia quản lý giáo dục.
Giúp đỡ người thân có một thời lầm lỡ.
Thì đây là một cái công tác mang tính chất xã hội.
Cũng như là cái trách nhiệm của lực lượng công an.
Thì đặc biệt là.
Lực lượng công an các cấp.
Công an xã, phường, thị trấn.
Tích cực phối hợp với các ngành.
Để hỗ trợ những người chấp hành xong án phạt tù.
Trở về địa phương.
Đặc biệt là lực lượng công an xã phường.
Đã giúp những người.
Tái hòa nhập cộng đồng, người chấp hành xong án phạt tù.
Để làm các hộ tịch.
Căn cước công dân.
Và làm những giấy tờ cần thiết.
Và lập sổ theo dõi và bố trí cán bộ.
Phối hợp và theo dõi.
Những gì biến động của họ để tránh họ.
Và phối hợp các cơ quan đoàn thể.
Tạo cho họ có cuộc sống việc làm ổn định.
Để họ ổn định trong cuộc sống.
Khi tái hòa nhập cộng đồng.
Với những nỗ lực của các lực lượng.
Trong đó vai trò nòng cốt.
Là lực lượng công an, công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình thời gian qua.
Đã đạt được những kết quả tích cực.
Câu chuyện của công an viên Trần Văn Thuấn.
Người làm kinh tế giỏi Nguyễn Tiến Đạt.
Sẽ là những câu chuyện truyền cảm hứng.
Cho nhiều người lầm lỗi.
Sớm nắm bắt cơ hội để hoàn lương tái hòa nhập cộng đồng.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Ngăn chặn mầm mống tội phạm.
Tệ nạn xã hội ở địa phương.